Tin bão khẩn cấp cơn bão số 2.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 210 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và còn có khả năng mạnh hơn.
Đến 19 h ngày 16 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 107,4 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh khoảng 160 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng ngày 16 tháng 7, ở Vịnh Bắc Bộ.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, đi vào đất liền các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, từ tối và đêm 16 tháng 7, trên vùng ven biển các tỉnh từ Hải Phòng đến Hà Tĩnh có gió mạnh cấp 6, cấp 8.
Giật cấp 9, cấp 10. Ở các tỉnh Quảng Ninh, Quảng Bình và sâu trong đất liền khu vực các tỉnh từ Hải Phòng đến Hà Tĩnh có gió giật cấp 6 đến cấp 8.
Ngập úng tại các khu đô thị, các thành phố lớn có nguy cơ xuất hiện như Hà Nội, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Hải Dương, Hưng Yên, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.